Phải đưa nội dung về công tác kéo giảm tội phạm vào trong các phiên thảo luận để chúng ta có thể đánh giá và rút ra những bài học kinh nghiệm về hiệu quả của công tác kéo giảm tội phạm đến sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Vậy quan điểm của đồng chí như thế nào về nội dung này?
Cái thứ nhất á, là an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ổn định của một đất nước.
Thì là một cái nền tảng tạo môi trường thuận lợi cho các cái nhà đầu tư.
Rồi cái thứ hai á là nhân dân được sống bình yên, an ninh con người mà.
Rồi cái thứ ba là vấn đề.
Cảnh tỉnh trên các cái lĩnh vực và sửa chính sách pháp luật, mà vừa cảnh tỉnh không chỉ là lĩnh vực ngành mà từng địa phương nữa.
Chúng ta thấy rất rõ sau dịch Covid là Việt Nam là cái người là mở thị trường là sớm, gần như sớm nhất.
Rồi tôi nói con số nhân văn là cái tội phạm, bây giờ tội phạm giảm 9.
Thì tôi tính ra là một năm xảy ra trên 33.000 vụ thì như vậy là chúng ta giảm 3.000 vụ.
Như chúng ta tính mỗi một vụ là chỉ một bị can thôi.
Thì như vậy nhà tù là phải chứa bao nhiêu đó, rồi thi hành án chứa bao nhiêu, rồi điều tra truy tố là tốn biết là bao nhiêu tiền.
Rồi bao nhiêu gia đình trong đó là trên 3.000 gia đình là không có người phạm tội.
Thì cái điểm số này rất là nhân văn mà không thể tính vô hình.
Tôi nói cái này là cái việc đánh giá rất là lớn.
Xin được cảm ơn đồng chí với những phân tích vừa rồi.